Những ứng dụng của công nghệ 4.0 đang len lỏi khắp mọi ngõ ngách của cuộc sống.
Chỉ cần sử dụng thành thạo chiếc điện thoại thông minh có thể giúp cho chúng ta giải quyết nhanh chóng nhiều công việc.
Từ giao dịch thương mại cho đến nhu cầu thiết yếu như là đặt món ăn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sự phát triển của ứng dụng công nghệ giao nhận hàng nhanh, tiện lợi đã góp phần đưa văn hóa ẩm thực đặc sắc này lan tỏa khắp mọi nơi.

Đó là sử dụng app vừa phục vụ khách hàng nhanh chóng mà hiệu quả kinh doanh cũng tốt hơn.
Chính sự tiện lợi đó nên mỗi ngày, ngoài phục vụ khách đến thưởng thức trực tiếp.
Các hàng quán ưu tiên sẵn sàng đón nhận thêm hàng trăm khách hàng ở nơi xa đặt món ăn qua thiết bị ứng dụng.
Grab nay là đưa quán ưa thích, nó sẽ không có bị tài xế sẽ chờ lâu khi lại quán order món, quán đã làm sẵn là tài xế chỉ cần lại lấy thôi.
Là một dân văn phòng thì tôi cũng không có nhiều cơ hội để đi ra ngoài trong ngày để mà tìm mua thức ăn cho mình.
Và nhất là những cái món tôi thích thì nhờ có Grab giao hàng, giao thức ăn thì tôi đã có cơ hội là đặt món ở rất là nhiều địa điểm khác nhau.
Ở trong thành phố và cũng tiết kiệm thời gian cho tôi.
Giờ hình như chỗ nào cũng có GrabFood hết á, một tô hủ tiếu người ta cũng vẫn giao.
Tiện lợi là giống như tiết kiệm thời gian và chi phí.
Những nét đặc sắc của ẩm thực tp hcm thời 4.0 ẩn hiện trên những chiếc điện thoại.
Và qua những chuyến xe cần mẫn giao món ăn khắp thành phố.
Với việc vừa quảng bá cho các hàng quán kinh doanh, nền tảng giao thức ăn còn đóng góp lớn.
Trong việc kết nối và lan tỏa nền văn hóa ẩm thực đặc sắc tại thành phố sôi động nhất cả nước.